Tối qua 15 tháng 3, Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã tạm giữ hình sự đối tượng Lê Tiến Dũng.
Sinh năm 1987, trú tại huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào chiều cùng ngày, Dũng điều khiển xe bán tải vi phạm lỗi đỗ nơi có biển cấm đỗ ở đường Trương Định.
Nên bị tổ tuần tra của công an phường Trương Định kiểm tra xử lý.
Quá trình làm việc, Dũng không chấp hành yêu cầu của tổ công tác, không xuất trình giấy tờ theo yêu cầu.
Và đưa tiền xin được bỏ qua vi phạm nhưng không được chấp nhận.
Đối tượng sau đó lên ô tô nổ máy rồi lái xe đâm thẳng vào xe tuần tra của công an phường.
Và bỏ chạy sang đường Nguyễn Xiển theo hướng đi Khuất Duy Tiến.
Trên đường bỏ chạy, đối tượng còn tiếp tục va vào xe máy và xe tải khác.
Công an phường Trương Định cùng với người dân sau đó đã chặn được chiếc xe bán tải ở đường vành đai 3 trên cao.
Lực lượng chức năng sau đó đã đưa Dũng về cơ quan công an.
Đối tượng Dũng tuy không vi phạm nồng độ cồn nhưng được xác định dương tính với ma túy.
Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Các cục nghiệp vụ Bộ Công an, Công an tỉnh Tây Ninh và Bộ đội Biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài.
Vừa triệt xóa đường dây mua bán trái phép chất ma túy số lượng lớn, thu giữ hơn 22 kg ma túy các loại.
Tiến hành kiểm tra nơi ở của đối tượng Lê Văn Hoàn, tạm trú tại thành phố Dị An. Khám.
Cắt tóc của đối tượng Lê Minh Long ở thành phố Thuận An, một căn hộ trung cư trên địa bàn thành phố Thuận An.
Và nhà ở của Nguyễn Lê Gia Huy, lực lượng công an đã thu giữ tổng cộng hơn 22 kg ma túy các loại.
Đáng chú ý, trong quá trình đột kích nơi ở của một số đối tượng, lực lượng công an bắt quả tang.
Các đối tượng đang tiêu hủy ma túy bằng việc đổ xuống cống thoát nước.
Hiện lực lượng chức năng đã tạm giữ 6 đối tượng, làm việc với 14 người có liên quan, đồng thời mở rộng điều tra.
Ba đối tượng tổ chức môi giới cho người nước ngoài nhập cảnh trái phép vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Cao Bằng bắt giữ.
Ngày 10 tháng 3 tại xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng.
Đã bắt quả tang đối tượng Nông Văn Ánh, trú tại huyện Trùng Khánh, đang dẫn đường cho ba người đàn ông Trung Quốc.
Nhập cảnh trái phép vào Việt Nam. Mở rộng điều tra, lực lượng đánh án đã bắt khẩn cấp hai đối tượng khác.
Là Mạc Văn Tôn và Mạc Văn Tùng.
Trước đó, Tùng được điện thoại của một người đàn ông Trung Quốc thuê đến khu vực cột mốc biên giới.
Đón ba người đàn ông trên để đưa họ nhập cảnh trái phép vào Việt Nam với tiền công là hơn 13 triệu đồng.
Tùng nhận lời và thuê Nông Văn Ánh, Mạc Văn Tôn đi đón.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Văn Minh, sinh năm 1994, trú tại xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên về tội cướp tài sản.
Tối ngày 14 tháng 3, đối tượng Minh đi đến một cửa hàng mua bán điện thoại tại thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ.
Tại đây, đối tượng giả vờ hỏi mua điện thoại với giá là khoảng 13 triệu đồng.
Khi chủ cửa hàng tư vấn, đối tượng bất ngờ dùng bình xịt hơi cay xịt vào những người có mặt trong cửa hàng.
Cướp đi hai chiếc điện thoại iPhone. Đối tượng bỏ chạy về nhà người quen ngủ nhờ.
Đến sáng ngày hôm sau, khi đối tượng quay trở lại thị trấn Hùng Sơn để lấy xe mô tô.
Thì bị lực lượng công an phát hiện, triệu tập và làm rõ hành vi của đối tượng.
Liên quan đến quán cơm gà Trâm Anh, Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa thông tin số bệnh nhân vào viện.
Do ngộ độc thực phẩm tiếp tục tăng với 345 trường hợp đã được ghi nhận.
Đặc biệt một trường hợp là thai phụ đang có diễn tiến nặng.
Ngày 15 tháng 3 đã có 38 ca xuất viện, hiện còn 201 ca đang điều trị tại 13 cơ sở y tế trong toàn tỉnh.
Một trường hợp bệnh nhân nữ mang thai 18 tuần đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa diễn biến nặng.
Cùng ngày, kết quả tại bệnh viện Vinmec Nha Trang cho thấy.
Cấy phân của hai bệnh nhi ngộ độc nghi do ăn cơm gà của quán Trâm Anh ở đường Bà Triệu.
Thành phố Nha Trang cho ra dương tính với vi khuẩn Salmonella, tác nhân chính gây nhiễm khuẩn đường ruột.
Thưa quý vị, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh cho biết đơn vị vừa phối hợp với lực lượng chức năng Campuchia.
Giải cứu một nam sinh bị lừa sang Campuchia làm việc nhẹ lương cao.
Trước đó, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh nhận được tin báo từ gia đình của nam thanh niên sinh năm 2000.
Về việc nam sinh bị các đối tượng trong công ty thuộc khu Đông Thái, thành phố Pa Vẹt, tỉnh Svay Rieng, Campuchia giam giữ.
Nhóm này yêu cầu gia đình nạn nhân chuyển 5.000 đô la Mỹ thì mới đồng ý thả cho nam sinh về nước.
Tiếp nhận thông tin, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh.
Đã làm việc với gia đình nạn nhân để nắm thông tin, đồng thời cử lực lượng phối hợp với lực lượng chức năng thành phố Pa Vẹt để tìm kiếm nạn nhân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến 19 h ngày 14 tháng 3, lực lượng chức năng đã giải cứu được nam thanh niên tại khu casino online thuộc Campuchia.
Làm việc với cơ quan chức năng, nạn nhân cho biết là đang theo học năm thứ hai tại một trường đại học ở Hà Nội.
Nghe lời bạn bè quen qua mạng xã hội, đồng ý qua Campuchia làm việc với lời hứa thu nhập cao.
Tuy nhiên, do công việc áp lực mang tính chất lừa đảo qua mạng, quản thúc việc đi lại, nam thanh niên xin nghỉ và bị công ty bắt bồi thường.
Nên phải gọi điện báo cho gia đình và nhờ cơ quan chức năng giải cứu.
Trong khi đó tại tỉnh Thái Bình, công an huyện Tiền Hải cũng vừa đấu tranh bắt giữ 6 đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Tổng trọng lượng ma túy thu giữ được là hơn 440 gram.
Tại quán internet của Đào Thị Thanh Hường, chú xã Nam Trung, huyện Tiền Hải.
Lực lượng công an phát hiện có 5 nam thanh niên có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, tổ công tác đã thu giữ một số vật chứng có liên quan, tiếp tục đấu tranh mở rộng. Nằm đây nhá.
Cơ quan công an xác định các đối tượng trên đã mua ma túy của Trần Văn Quảng.
Trú tại phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình để sử dụng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Quảng, lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 440 gam ma túy.
Một khẩu súng dạng con quay, 5 viên đạn cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Quảng là đối tượng đã có 3 tiền án về tội trộm cắp và cướp giật tài sản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiền Hải đang hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng trước pháp luật.
Cùng với cả nước, việc đưa công an chính quy về các xã thị trấn trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã mang lại những kết quả tích cực, góp phần quan trọng trong bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Được nhân dân đồng tình ủng hộ, cấp ủy chính quyền ghi nhận và đánh giá cao.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình INTV tại xã Trung Giã, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Xã Trung Giã, huyện Sóc Sơn, Hà Nội có vị trí giáp danh với hai tỉnh Thái Nguyên, Bắc Giang nhiều năm trước.
Nơi đây là điểm phức tạp về an ninh trật tự của thành phố Hà Nội.
Năm 2019, Công an tp Hà Nội triển khai thực hiện đề án đưa công an chính quy về đảm nhiệm chức danh công an xã.
Xã Trung Giã được bổ nhiệm 6 đồng chí.
Đến nay, sau 4 năm triển khai thực hiện, mọi vấn đề về an ninh trật tự.
Đã thay đổi rõ rệt. Công an xã chính quy là một cờ sắc áo, vì một cờ sắc áo là cái nhất, cái thứ hai là các cháu được học qua bài bản, làm rất tốt và có lòng tin với nhân dân. Tôi nói ngay như đồng chí công an phụ trách địa bàn, đồng chí rất nhiệt tình với địa.
Không quản gì ngày ngày đêm cả, kể cả đơn vị ở trên địa bàn chúng tôi mà có công việc, kể cả 12 giờ đêm, mưa gió gọi, khi chúng tôi gọi là đồng chí phụ trách địa bàn có mặt.
Những ngày đầu về cơ sở, dù còn nhiều khó khăn nhưng mỗi cán bộ chiến sĩ đều nhận thức rõ trách nhiệm.
Bắt tay ngay vào thực hiện công việc.
Gần dân, kính trọng lễ phép với nhân dân, đó là phương châm sống và làm việc của mỗi cán bộ chiến sĩ công an xã Trung Giã.
Vì thế mà mọi công việc ở xã đều được nhân dân ủng hộ.
Qua đó đã giúp công an xã Trung Giã điều tra xử lý hàng trăm vụ việc liên quan đến an ninh trật tự.
Các đồng chí thường xuyên là tham mưu cho Đảng ủy ban xây dựng kế hoạch và tổ chức tuyên truyền quán triệt ở các cái hội nghị.
Trong đó tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thì cũng rất nhiều cái dịch vụ, đặc biệt là những dịch vụ kinh doanh có điều kiện.
Các đồng chí chính quy về cũng là có những cái kiểm tra đôn đốc nhắc nhở.
Cũng như hướng dẫn cho bà con thực hiện có kinh doanh đúng theo quy định của pháp luật.
Đặc biệt về cái tình hình an ninh trật tự trên các cái tuyến đường nối với các tỉnh.
Vậy là đến thời điểm này.
3 năm gần đây thì cái nạn mà trộm cắp với lại cái mất an ninh trật tự trên địa bàn ấy.
Mà đánh nhau ở các cái quán ăn, quán nhậu là hình như là không có.
Bên cạnh việc thực hiện các nhiệm vụ chuyên môn, Công an xã Trung Giã tích cực triển khai thực hiện có hiệu quả.
Phương châm khi dân cần, khi dân khó có công an.
Điều đó được thể hiện thông qua những buổi gặp gỡ gần gũi với nhân dân.
Những buổi họp dân giúp đỡ người có hoàn cảnh khó khăn.
Tạo công ăn việc làm cho người lầm lỡ.
Trở về địa phương, những việc làm thiết thực ý nghĩa trên là minh chứng.
Trở thành động lực to lớn để mỗi cán bộ chiến sĩ vượt qua mọi khó khăn để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Cái được nhất tôi cảm thấy được là sự tình cảm, sự tin yêu của người dân dành cho lực lượng công an cơ sở.
Nó là cái động lực cho bản thân tôi là tiếp tục phát triển cho cái con đường sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Cũng như là phục vụ giữ gìn trật tự an ninh cơ sở tại địa phương.
Cơ sở đồng nghĩa với những việc lớn nhỏ khác nhau, thế nhưng bằng tinh thần trách nhiệm.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an xã Trung Giã vẫn đang từng ngày, từng giờ tận tụy với công việc.
Đem hết sức mình để phục vụ nhân dân, luôn sẵn sàng vì nhân dân phục vụ, vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Sau thời gian ra quân tuyên truyền hướng dẫn cho người dân tham gia giao thông đi đúng phần đường, làn đường quy định.
Trên các cầu ra vào nội đô, từ ngày 15 tháng 3, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội bắt đầu triển khai xử lý vi phạm.
Cụ thể, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo các địa bàn bố trí lực lượng phối hợp cơ quan chức năng.
Xử phạt vi phạm trên các cầu Chương Dương, Thanh Trì, Vĩnh Tuy, Đông Trù và tuyến đường Hoàng Minh Thảo, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Các lỗi được tập trung xử lý gồm đi không đúng phần thường, phần đường, làn đường, dừng đỗ xe không đúng quy định.
Ngay trong sáng ngày 15 tháng 3, nhiều trường hợp vi phạm đã bị tổ công tác của đội cảnh sát giao thông số 1 xử lý.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội cũng đề nghị nhân dân thủ đô tham gia phát hiện, cung cấp các thông tin phản ánh các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Người dân khi phát hiện các hành vi vi phạm thì có thể ghi nhận bằng hình ảnh, clip, phản ánh trực tiếp qua trang Zalo Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội.
cảnh sát giao thông sẽ tiếp nhận xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật